Cơ quan chức năng bắt được nghi phạm Nguyễn Thanh Hưng tại nhà ở thôn Nam Hiệp 1, xã Ca Đô.
Khám xét nhà ở của nghi phạm, cơ quan điều tra phát hiện thu giữ một con dao, trên dao có dính dịch màu nâu đỏ nghi là máu.
Bước đầu, Nguyễn Thanh Hưng khai nhận khoảng 22 h 30 phút ngày 14 tháng 4, Hưng đến quán tạp hóa gần nhà mua đồ thì gặp TVP và NHLQ.
Tại đây cả ba xảy ra mâu thuẫn, cho rằng mình bị cà khịa khi đối phương hỏi đi đâu đó đại ca, Hưng lập tức rút dao thủ sẵn trong người, tấn công.
Khiến TVP, NHLQ bị thương nặng. Vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua trên cả nước liên tiếp xảy ra hàng loạt vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Mới nhất tại Hà Nội, một nữ tài xế điều khiển ô tô con đã tông vào hai xe máy và một ô tô trên phố Linh Đường, quận Hoàng Mai, khiến hai người bị thương.
Một nhân chứng tại hiện trường cho biết khoảng 13 h ngày 15 tháng 4, ô tô mang biển kiểm soát 30G 686XX do một người phụ nữ điều khiển di chuyển trên đường Nguyễn Hữu Thọ, Linh Đường.
Khi xe này tới trước khu vực tòa HH 4C Linh Đàm, bất ngờ tông vào xe máy mang biển kiểm soát 29K1224XX do một nam thanh niên điều khiển đi từ phố Văn Tân ra phố Linh Đường.
Ngay sau đó, chiếc ô tô 30G tông vào một xe máy chở hàng khác do một người phụ nữ điều khiển và va vào ô tô mang biển kiểm soát 18A 147XX đang di chuyển từ phố Văn Tân ra.
Cú đâm khiến nam thanh niên đi xe máy bị hất văng lên nắp capo ô tô, còn xe máy anh này bị cuốn vào gầm ô tô.
Nam thanh niên phải nhập viện cấp cứu, còn người phụ nữ điều khiển xe máy chở hàng bị hất văng ra giữa phố Linh Đường, bị thương nặng.
Chiếc ô tô 18A móp méo phần đầu.
Tại hiện trường, nhiều mảnh vỡ từ các phương tiện bắn văng khắp mặt đường.
Sau vụ tai nạn, các nạn nhân được đưa đi bệnh viện cấp cứu, lực lượng cảnh sát cũng tới hiện trường để giải quyết vụ việc.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ.
Liên quan vụ cướp tiệm vàng ở Long An, vừa qua lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bến Lức đã có buổi gặp mặt, khen thưởng và động viên dân phòng khu phố và 4 người dân đã tích cực chủ động tham gia vây bắt tội phạm cướp giật tài sản.
Được biết vụ việc xảy ra vào trưa ngày 14 tháng 4 tại tiệm vàng Kim Bảo Yến, khu phố 8, thị trấn Bến Lức.
Theo đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã trao tặng giấy khen và 5 triệu đồng, mỗi người 1 triệu cho 4 cá nhân là người dân thường trú khu phố 8 và anh Nguyễn Văn Hiếu, bảo vệ dân phòng khu phố 9.
Lãnh đạo huyện Bến Lức đánh giá tinh thần đề cao cảnh giác phòng chống tội phạm đã lan tỏa và phát huy mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong nhân dân, góp phần cùng ngành chức năng giữ gìn và bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Sau lễ tuyên dương, khen thưởng, Công an huyện Bến Lức tiến hành bàn giao tài sản cho chủ tiệm vàng Kim Bảo Yến, gồm một lắc vàng 24K với trọng lượng 3,11 chỉ, là tang vật mà ngành chức năng tạm giữ để phục vụ điều tra.
Trước đó, lúc 11 h 20 phút trưa ngày 14 tháng 4, đối tượng Nguyễn Hữu Thoại, 34 tuổi, quê Tiền Giang, do túng quẫn, không có tiền trả nợ đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Thoại di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về đến địa bàn huyện Bến Lức bằng xe máy, rồi ghé vào một tiệm vàng Kim Bảo Yến, giả vờ hỏi mua một chiếc lắc vàng 24K rồi cướp.
Phát hiện sự việc, dân phòng khu phố và bốn người dân đã hợp sức bắt giữ đối tượng Thoại để giao nộp lực lượng chức năng.
Thưa quý vị, một vụ sập mái kính giếng trời tại một công trình đang tu sửa cao 7 tầng trong ngõ Tức Mặc, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa xảy ra vào sáng ngày 15 tháng 4.
Vụ tai nạn khiến hai người tử vong, hai người bị thương.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, khoảng 10 giờ 15 phút ngày 15 tháng 4, tại căn nhà số 22 ngõ Tức Mạc, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, xảy ra vụ tai nạn lao động khiến hai người tử vong, hai người bị thương.
Cụ thể vào thời gian trên, tại căn nhà cao 7 tầng dạng hình ống, diện tích 148 m2, chủ đầu tư tự thuê thợ vào sửa chữa mái kính tại khu vực giếng trời có diện tích 18 m2.
Sau đó phần kính giếng trời bị vỡ, khiến hai người thợ sửa chữa tử vong gồm NVT 23 tuổi ở Hà Nội, HVB 32 tuổi quê Kiên Giang.
Hai người khác bị thương đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Việt Đức, sức khỏe dần ổn định.
Sau khi nhận tin báo, Ubnd quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo lực lượng chức năng.
Triển khai ngay các phương án khắc phục hậu quả, chăm lo, thăm hỏi, hỗ trợ nạn nhân, giao công an quận Hoàn Kiếm điều tra xác minh nguyên nhân vụ việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Mới đây, lãnh đạo xã Tam Dân, huyện Phú Ninh, Quảng Nam xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn khiến hai cô gái thương vong.
Trước đó lúc 18 h 30 phút ngày 14 tháng 4, chị TTD 18 tuổi chạy xe máy chở theo chị TTNL 18 tuổi.
Ngụ xã Tam Tiến, huyện Núi Thành, Quảng Nam đi trên đường DH mười một.
Khi đến địa phận thôn Ngọc Tú, xã Tam Dân, xe máy đang ôm cua xuống dốc thì mất thắng, lao thẳng xuống vực sâu.
Vụ tai nạn khiến cả hai bị thương nặng, sau đó được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Tuy nhiên do vết thương quá nặng, chị D không qua khỏi.
Được biết, gần đây quán cà phê Lang Thang Chill là điểm đến săn mây, check-in của giới trẻ trong và ngoài tỉnh Quảng Nam.
Nhiều hình ảnh clip về quán cà phê này viral trên các trang mạng xã hội. Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Tam Lãnh.
Cho hay đã yêu cầu tháo rỡ quán cà phê này do không đảm bảo an toàn.
Hiện vụ việc hai cô gái gặp nạn đi săn mây đang được điều tra làm rõ.
Khoảng hơn 2 giờ sáng ngày 15 tháng 4, người dân phát hiện cháy tại xưởng gỗ nằm trong con hẻm đường liên khu 12 thuộc xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Lúc này mọi người hô hoán, huy động bình chữa cháy, kéo vòi nước máy dập lửa, đồng thời gọi báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công.
An huyện Bình Chánh điều nhiều xe cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến hơn 6 giờ sáng cùng ngày, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã làm xưởng gỗ diện tích hơn 100 m hai bị thiêu rụi hoàn toàn và một căn nhà cấp 4 liền kề chưa có người ở cũng bị cháy xém.
Người dân xung quanh cho biết xưởng gỗ hoạt động tại đây nhiều năm nay.
Hàng ngày có khoảng 5 đến 6 người vào làm bên trong xưởng gỗ này.
Thời điểm xảy ra cháy, xưởng gỗ đóng cửa, bên trong không có người.
ngày mười năm tháng bốn cơ quan cảnh sát điều tra
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã tạm giữ hình sự tài xế Nguyễn Tấn Khoa, 26 tuổi, trú tại tỉnh Bình Định.
Để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong và 24 người bị thương.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan chức năng xác định lái xe Nguyễn Tấn Khoa điều khiển ô tô khách hợp đồng mang biển kiểm soát 50H 36599.
Chở đoàn khách là cán bộ Cục Quản lý Thị trường tp Hcm theo hướng thành phố Con Tum đến Măng Đen, huyện Con Plong Con Tum du lịch.
Tuy nhiên, trước khi xảy ra tai nạn, lái xe Khoa điều khiển phương tiện đi không đúng làn đường.
Thiếu chú ý quan sát và không giữ khoảng cách an toàn khi vượt phương tiện tham gia giao thông cùng chiều.
Dẫn đến tông vào xe tải mang biển kiểm soát 81H 27799 kéo sơ mi rơ móc mang biển kiểm soát 81R.
Vừa qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Tây Ninh vừa bắt được một đối tượng truy nã đặc biệt khi nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam.
Theo đó, vào lúc 11 h 30 phút.
Ngày 15 tháng 4, tại luồng nhập cảnh trạm cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Tổ công tác trạm cửa khẩu quốc tế phát hiện Nguyễn Thị Quế Trân sinh năm 2003, chú xã An Long, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Làm thủ tục nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam, là đối tượng truy nã đặc biệt.
Theo quyết định số 856 ngày 4 tháng 4 năm 2024 của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai về tội cướp tài sản.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản bắt người đang bị truy nã đối với Nguyễn Thị Quế Trân và tiến hành các thủ tục theo quy định của pháp luật.
Đồng thời thông báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai là đơn vị ra quyết định truy nã vào tiếp nhận đối tượng.
Ngày 15 tháng 4, tức mùng 7 tháng 3 âm lịch, tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì, Phú Thọ.
Ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2024 tổ chức rước kiệu về đền Hùng, tri ân công đức các vua Hùng và các bậc tiền nhân đã có công dựng nước.
Nghi lễ tạo nên sự gắn kết giữa mọi thành viên cộng đồng, đại đoàn kết bền chặt, tạo ra sức mạnh tinh thần trong việc bảo tồn, giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc.
Đúng 7 giờ 30 phút ngày 15 tháng 4, lễ rước kiệu từ các đình đền của 7 xã, thị trấn vùng ven khu di tích gồm các xã Hùng Lô, Kim Đức, Hy Cương, Chu Hóa và phường Vân Phú, thành phố Việt Trì.
Xã Tiên Kiên, thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao đã diễn ra tại trung tâm hành lễ, khu di tích lịch sử đền Hùng.
Đội hình rước kiệu được sắp xếp theo trình tự, đi đầu là đội múa sư tử, tiếp đó là đoàn rước quốc kỳ và cờ hội, đội rước cờ thần nhỏ.
Các thiếu nữ đội lễ vật, hương hoa, đoàn người đánh chiêng, trống, đội bát âm và múa sinh tiền, rước bát bửu, rước tàn, lọng, đội kiệu, chủ tế và quan viên.
Lễ vật gồm hương, hoa quả, bánh chưng, bánh dày và các sản vật địa phương.
Theo truyền thống, hàng năm cứ vào dịp giỗ tổ Hùng Vương, các làng xã chung quanh khu vực di tích đền Hùng, nơi có các di tích thờ vua Hùng và vợ con tướng lĩnh thời Hùng Vương.
Cùng tổ chức các nghi lễ, trò diễn nhằm tái hiện lại các hình thức sinh hoạt văn hóa xưa của người Việt cổ.
Trong các nghi lễ ấy, rước kiệu về đền Hùng, dâng cúng lễ vật lên tổ tiên là một nghi lễ dân gian truyền thống.
Mang tính cộng đồng sâu sắc, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, sự tôn kính tổ tiên.
Qua đó nhằm tôn vinh giá trị tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Trong khuôn khổ các hoạt động tháng 4 với chủ đề Sắc màu văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Tết Chôn Trần Năm Thơ Mây của đồng bào dân tộc Khmer tỉnh Sóc Trăng đã được tái hiện tại chùa Khmer Klang.
Thuộc làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội.
Theo đó, lễ Tết đặc biệt này được tổ chức vào các ngày 13, 14, 15 tháng 4 dương lịch hàng năm.
Tết cổ truyền Chôn Chơ Năm Thờ Mây của đồng bào dân tộc Khmer được tổ chức vào các ngày 13, 14, 15 tháng 4 dương lịch hàng năm.
Theo tiếng Khmer, Chol có nghĩa là vào và chờ năm thờ mây là năm mới.
Gần đến Tết, các chùa Phật giáo Nam Tông Khmer như A Cha tổ chức quy tụ Phật tử để trang trí, sơn phết lại ngôi chùa. Các
Gia đình Khmer cũng tập trung sửa sang nhà cửa, chuẩn bị đồ ăn thức uống và bánh trái cho những ngày Tết.
Bánh tét, bánh ít và bánh gừng là biểu tượng cho sự no ấm và thịnh vượng.
Được cúng trên bàn thờ ông bà tổ tiên, sử dụng trong lễ vật và tiếp khách trong những ngày Tết.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, thay vì tổ chức 3 ngày như Tết truyền thống của đồng bào dân tộc Khmer tỉnh Sóc Trăng.
Chùa Khmer Klang tổ chức gói gọn trong một ngày với đầy đủ các nghi thức tín ngưỡng quan trọng.
Đầu tiên là nghi thức mang lễ vật đến chùa, làm lễ rước đại lịch, dâng trai tăng đến chư tăng, ni.
Với nghi thức này, mọi người tắm rửa sạch sẽ, ăn mặc đẹp, đem theo nhang đèn, vật phẩm đến chùa rước đại lịch Maha Sangkran.
Maha Sangkran được đặt trên kiệu vàng, mọi người đứng xếp hàng đi quanh chánh điện ba vòng.
Sau đó vào bên trong chánh điện tụng kinh lễ bái Tam Bảo để chào mừng năm mới.
Tiếp theo là lễ tắm tượng Phật, gột rửa điều xấu ác trong tâm, nguyện cầu sự mát mẻ, an lành, hạnh phúc.
Các vị chư tăng và bà con Phật tử tắm tượng Phật bằng nước ướp hương thơm để thể hiện lòng biết ơn và tưởng nhớ Đức Phật.
Sau đó họ chúc mừng cha mẹ ông bà, dâng bánh trái để tạ ơn và rửa sạch điều không may của năm cũ, hy vọng năm mới vạn sự như ý.
Ở nghi thức thứ ba, Phật tử tham gia lễ đắp núi cát cầu phúc duyên, tránh kiếp nạn, cầu cho mưa thuận gió hòa.
Mọi người dâng lễ cho chư tăng và đắp núi cát thành 8 ngọn núi nhỏ và một núi trung tâm. Đây là biểu tượng cho sự bền vững của vũ trụ.
Các Phật tử thắp hương để cầu cho thời tiết thuận lợi với những ước nguyện của mình.
Cuối cùng là nghi thức cúng dường trai tăng. Với nghi thức này, các Phật tử thể hiện tấm lòng hiếu thảo và biết ơn với sự giảng dạy của các vị thầy trong việc tu tập để áp dụng những giá trị Phật Pháp vào cuộc sống hàng ngày.
Đồng thời, nghi thức này cũng là cơ hội để các Phật tử thể hiện lòng thành kính và mong muốn nhận được sự chúc phúc chỉ dẫn từ các vị chư tăng trong quá trình tu tâm, tiến bộ trên con đường tu học.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Quý vị cũng đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.